Cục Người có công Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, hồ sơ đề nghị công nhận liệt sĩ cho anh Thao Văn Xúa.
Trưởng công an xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, người đã hy sinh khi giúp dân phòng chống lũ lụt đang được hoàn tất.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã trao đổi với Bộ trưởng Bộ Công an và thống nhất đề nghị với các cơ quan chính quyền Thanh Hóa.
Hoàn tất thủ tục ngay để trình chính phủ xem xét công nhận liệt sĩ cho anh Thao Văn Xúa.
Trưởng công an xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Trước đó vào tối ngày 3 tháng 8, anh Thao Văn Xúa đi nắm tình hình mưa lũ do ảnh hưởng của cơn bão số 3 tại một số gia đình trong bản.
Để tổ chức di rời người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Khi đến khu vực trường tiểu học xã Nhi Sơn, cũng là lúc khu vực này bất ngờ xảy ra sạt lở, đất đá từ trên núi đổ ập xuống.
Anh Súa đã tử vong do bị đất đá sạt lở vùi lấp.